Tiếp tục hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai kế hoạch kinh tế xã hội và dự toán ngân sách nhà nước năm 2023.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, các đại biểu đã nghe báo cáo và thảo luận về tình hình thực hiện nghị quyết số 19 năm 2000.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
Báo cáo về công tác rà soát tháo gỡ các vướng mắc, bất cập của các quy định hiện hành về môi trường đầu tư kinh doanh, các chính sách an sinh xã hội.
Báo cáo tóm tắt kết quả thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng về nâng cao năng lực tiếp cận cách mạng công nghệ 4.0.
Báo cáo về kết quả thực hiện cải cách thủ tục hành chính, xây dựng chính phủ điện tử và hoạt động của tổ công tác của Thủ tướng năm 2015.
Báo cáo về công tác thanh tra, giải quyết khiếu nại tố cáo và phòng chống tham nhũng năm 2015.
Phát biểu tại phiên thảo luận, Thủ tướng đánh giá môi trường đầu tư kinh doanh vẫn còn nhiều hạn chế.
Chưa giải quyết triệt để được sự không thống nhất giữa các luật, nhất là về đầu tư, môi trường đất đai, xây dựng.
Thủ tướng yêu cầu cần tiếp tục thực hiện nghị quyết 19 trong năm 2020.
Chúng ta có 5 số bậc, nhưng mà ở địa phương này, địa phương khác, ngành này, ngành khác cũng còn rất nhiều cái trở ngại cho kinh doanh.
Chưa hướng về.
Tạo điều kiện doanh nghiệp phát triển, chưa tháo gỡ cụ thể.
Cho nên cái năng lực cạnh tranh quốc gia cũng còn thấp kém, môi trường cạnh tranh cũng nhiều vấn đề ở nước ta.
Cho nên cái việc mà tiếp tục thực hiện nghị quyết 19 mà đồng chí Nguyễn Chí Dũng nêu đó là vấn đề yêu cầu rất quan trọng trong năm 2018 này.
Những vướng mắc nào, những công việc gì cần phải triển khai thì các ông chí xác định cho rõ. Và đây là nội dung công tác quan trọng.
Về tháo gỡ các vướng mắc, bất cập của các quy định hiện hành về môi trường đầu tư kinh doanh và chính sách an sinh xã hội.
Thì thể chế vẫn còn nhiều ràng buộc nên vẫn còn lúng túng. Đây là nhiệm vụ quan trọng của các bộ cần phải tiếp tục làm trong thời gian tới.
Mà trong năm vừa rồi chúng ta cắt trên 5.000 thủ tục. Rồi có nhiều bộ làm rất tốt khâu này.
Ví dụ như Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Bộ Xây dựng.
Đã cắt từ 1/2 đến 1/3 thủ tục. Dám cắt bỏ, dám từ bỏ quyền lực để tạo điều kiện môi trường.
Mà cái đấy thông qua thể chế rất quan trọng.
Này anh Long đã nêu. Có vướng mắc mà địa phương vậy thôi.
Nếu chúng ta không làm, không đưa ra nghị quyết, không có quyết định của Chủ tịch Ủy ban nhân dân.
Không có nghị quyết của chính phủ để mà các ông chí trình lên để cắt.
Thì không cách gì mà thủ tục vẫn như cũ thôi.
Về công nghiệp 4.0, Thủ tướng đặt câu hỏi sẽ bắt đầu từ đâu để thực hiện việc đổi mới sáng tạo.
Thủ tướng chỉ đạo đây là việc mà từng địa phương phải làm trong hạ tầng công nghệ.
Cơ sở dữ liệu và đào tạo nguồn nhân lực.
Thủ tướng chỉ rõ hiện thế giới đang chuyển động rất nhanh về công nghệ.
Mà chúng ta không biết bắt đầu từ đâu về việc này thì sẽ rất khó khăn trong phát triển bền vững.
Về công tác thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo, Thủ tướng chỉ rõ hiện chính quyền không chịu đối thoại với dân. Thanh tra giải quyết khiếu nại tố cáo phòng chống tham nhũng. Bây giờ tôi xin nói là một là dân ở nhiều địa phương kéo về Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh rất nhiều khiếu nại. Chúng ta không chịu.
thủ tướng chỉ rõ hiện chính quyền không chịu tìm kiếm công nghệ
Giải quyết rồi nhưng mà họ cũng ấy, họ cũng chống đối ngoan cố thế này khác. Nhưng mà cơ.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ cũng như lãnh đạo các địa phương.
Cần thảo luận làm rõ và tháo gỡ những khó khăn vướng mắc tại các báo cáo đã nêu.
Nhất là các địa phương.
Hội nghị sẽ tiếp tục vào sáng mai.
Và trong sáng mai.
Lãnh đạo các bộ ngành sẽ phát biểu thảo luận về các nội dung trên.
Nhằm tháo gỡ khó khăn vướng mắc và đưa ra giải pháp để thực hiện trong năm 2015.